Đồn biên phòng Thổ Châu, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết vừa phát hiện hai phương tiện thủy vận chuyển hàng chục ngàn lít dầu đeo trái phép.
Trước đó, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng đã phát hiện trên hai tàu là CM 92519 TS và KG 90095 TS chở hơn 62.000 lít dầu đeo.
Thời điểm kiểm tra, các thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu nêu trên.
Hiện tổ công tác tạm giữ 7 đối tượng, hai phương tiện, hai điện thoại vệ tinh, ba điện thoại di động, một máy tính bảng.
Đồng thời áp giải người phương tiện về cảng An Thới, Phú Quốc, phối hợp cùng với ban chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu An Thới.
Tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang cận kề, cũng là thời điểm nhiều đối tượng sử dụng các phương thức.
Thủ đoạn tinh vi để buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép.
Và mới đây thì công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng đã liên tiếp bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến hành vi này.
Tại khu vực thôn Phú Cường, xã Nhuế Dương, huyện Khoái Châu.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã bắt quả tang đối tượng Đoàn Tuấn Anh.
Tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đang tàng trữ 16 hộp pháo hoa loại nổ trọng lượng là hơn 20 kg.
Tại huyện Văn Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng vừa khởi tố Vũ Xuân Huy.
Chú tại tỉnh Nam Định về hành vi tàng trữ pháo.
Huy đặt mua pháo trên mạng xã hội, trên đường mang về nơi ở cất giấu thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ xe tải chở nhiều loại gỗ quý hiếm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, vào lúc 2 giờ ngày 20 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Đang làm nhiệm vụ tại km số 66 + 500 trên quốc lộ 14B thuộc xã Đại Sơn, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Thì phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lê Thiện Khá, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Điều khiển có dấu hiệu khả nghi nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong thùng xe chứa nhiều phách gỗ chắc với trọng lượng là 720 kg.
Gần một khối gỗ căm xe, mùn, mít.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp lệ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bàn giao tang vật cho lực lượng kiểm lâm xử lý theo đúng thẩm quyền.
Với hành vi bơm nước vào lợn hơi để tăng trọng trước khi giết mổ.
Một đối tượng ngụ tại phường 5, thành phố Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 17 tháng 11, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với.
Trung tâm Dịch vụ Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Vĩnh Lợi tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở giết mổ.
Trên địa bàn ấp Tân Thảo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang ông La Văn Dũng, sinh năm 1968.
Trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu đang thực hiện hành vi bơm nước vào lợn trước khi đem đi giết mổ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ một máy bơm nước, một đống nhựa dài có đầu nối.
Với đoạn kim loại hình chữ T, một con lợn gần 90 kg đang trong tình trạng bị bơm nước.
Cùng một số tang vật khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Cùng với các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng xã hội.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã xuất hiện một số đối tượng sử dụng thiết bị công nghệ cao.
Chèn vào sóng các nhà mạng di động để phát tán các tin nhắn rác.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác, thận trọng khi xác thực thông tin.
Khi mà nhận được các tin nhắn yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng.
Tin nhắn có nội dung chứa các đường link, tin nhắn vay tiền.
Tuyệt đối không thực hiện theo yêu cầu của các tin nhắn này hoặc ấn vào các link trên tin nhắn để phòng ngừa bị lừa đảo.
Tháng 6 năm 2022, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh phản ánh nhận được tin nhắn rác với nhiều nội dung khác nhau.
Tuy nhiên, khi người dùng truy cập hoặc gọi điện vào các số điện thoại trên.
Thì được hướng dẫn truy cập vào đường link tham gia các trò chơi tính phí, các website độc hại.
Qua điều tra xác minh, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phối hợp với công an thành phố Uông Bí bắt giữ đối tượng Tô Hải Đức.
Trú tại thành phố Hạ Long đang sử dụng thiết bị chen sóng di động phát tán tin nhắn rác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an cũng bắt giữ thêm đối tượng Bùi Văn Tân, trú tại thành phố Hạ Long.
Cũng với hành vi xâm nhập trái phép mạng viễn thông nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Với mục đích phát tán được nhiều tin nhắn rác, tin nhắn quảng cáo mà không phải trả cước viễn thông.
Các đối tượng này thường xuyên thay đổi vị trí, địa điểm hoặc đặt thiết bị trên các phương tiện vận tải.
Liên tục di chuyển qua các khu vực đông người qua lại.
Điều này gây không ít khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc xác định đối tượng, vị trí thực hiện hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, từ các nguồn tin báo của người dân.
Lực lượng chức năng đã phối hợp hiệu quả với công an các đơn vị địa phương.
Đấu tranh bắt giữ, từng bước làm rõ thủ đoạn của các đối tượng. Chúng tôi đã phối hợp với các công ty viễn thông, các nhà mạng và các trang báo điện tử để chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền đối với các thủ đoạn mà chúng tôi đã tổng hợp cũng như là đấu tranh để khuyến cáo đến người dân để nhận diện được các thủ đoạn của đối tượng cũng như là các cái phương nội dung để mà người nhân dân nhận diện được để phòng tránh cảnh giác.
Cũng như là trình báo cơ quan chức năng khi nhận thấy có nội dung giả mạo. Cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân từ nay đến cuối năm.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao, các đối tượng lừa đảo công nghệ cao.
Có thể mạo danh người thân, tổng đài ngân hàng hoặc các cơ quan chức năng để nhắn tin lừa đảo.
Người dân cần tăng cường cảnh giác khi nhận được các cuộc gọi, tin nhắn.
Đề nghị cấp thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng, vay tiền.
Hãy trình báo cơ quan công an khi nhiều người tại cùng một khu vực.
Một thời điểm nhận được tin nhắn có nội dung giống nhau.
Sau một ngày xét xử, sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã đọc bản luận tội.
Đề nghị mức án đối với các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế và Tổng công ty.
Cổ phần Dược phẩm Cửu Long gây thiệt hại 3,8 triệu đô la Mỹ tài sản nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã đề nghị Tòa nhân dân Hà Nội.
Tuyên phạt bị cáo Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Y tế, mức án 30 đến 36 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với bị cáo Dương Huy Liệu.
Cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế, 24 đến 30 tháng tù treo.
Ba bị cáo khác mức án từ 18 tháng tù treo đến 3 năm tù giam.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, ở hành vi thiếu trách nhiệm.
Bị cáo Quang không thực hiện hết nhiệm vụ được giao.
Gây thiệt hại số tiền lớn của nhà nước.
Song bị cáo Quang được cho rằng có thái độ khai báo thành khẩn.
Bản thân có bệnh cùng nhiều thành tích trong quá trình công tác.
Không cần thiết áp dụng hình phạt tù.
Hôm nay bị cáo Cao Minh Quang vắng mặt tại phiên tòa.
Cuối buổi chiều hôm qua, cùng với luật sư.
Bị cáo Quang đã đề nghị tòa cho ra ngoài phòng xử do sức khỏe kém.
Công an Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Vừa phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ đồng loạt 11 đối tượng trú tại huyện Quỳnh Lưu.
Thị xã Thái Hòa, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ hai cáp đề, 23 điện thoại di động.
Một máy tính sách tay, 250 triệu đồng, hai ô tô, thẻ ATM và 6 bánh pháo hoa.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Đình Thành.
Sinh năm 1987, trú tại thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu.
Quá trình đấu tranh, công an huyện Quỳnh Lưu đã chứng minh số tiền.
Các đối tượng đánh bạc trong riêng ngày 19 tháng 11.
Là gần 1,2 tỷ đồng.
Bước đầu làm rõ tổng số tiền các đối tượng đánh bạc.
Từ đầu tháng 8 năm nay cho đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 100 tỷ đồng.
Hai kg ma túy đá, 3.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật trong chuyên án.
Vừa được công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng triệt phá.
Bắt quả tang 5 đối tượng phạm tội về ma túy.
Sáng nay tại địa phận thôn Vân Cốc 4, xã Vân Trung, huyện Việt Yên.
Tỉnh Bắc Giang, tổ công tác công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an bắt giữ đối tượng Điêu Chính Bảo.
Sinh năm 1994, chú huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy đá, 3.000 viên nén ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, các lực lượng bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Nguyễn Văn Dũng, Đào Thị Yên, Mào Văn Đông, Lò Thị Vui.
Cùng chú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang. Khám xét nhà đối tượng Dũng.
Thu giữ thêm hai túi ma túy đá.
Hiện tổ công tác tiến hành bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Thưa quý vị.
Các vụ án liên quan đến tham nhũng xảy ra trên địa bàn tỉnh Sơn La không nhiều.
Nhưng ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Trật tự trị an địa phương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tỉnh Sơn La.
Xác định công tác phòng chống tham nhũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Ưu tiên hàng đầu.
Nhiều vụ án đã được triệt phá, nhiều đối tượng đã bị khởi tố.
Thể hiện quan điểm quyết liệt trong đấu tranh với tham nhũng tiêu cực.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, nhận được sự đồng tình, ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với 5 cán bộ về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Tri cục Dự trữ Nhà nước Sơn La.
Và Tri cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Từ năm 2020 đến năm 2022, các đối tượng đã lập 18 hồ sơ thanh toán việc thuê bốc vác.
Gạo nhập, xuất kho với đơn giá không đúng thực tế.
Cả hai vụ xảy ra tại Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La và.
cả hai vụ xảy ra tại tri cục dự trữ nhà nước sơn la và mộc châu
được xác định làm thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn một chín tỷ đồng
Đáng nói, tính chất phức tạp của hành vi phạm tội trên lĩnh vực tham nhũng.
Ngày càng tinh vi, phức tạp.
Các đối tượng phạm tội có sự hiểu biết pháp luật nhất định.
Lợi dụng kẽ hở của pháp luật để thực hiện hành vi phạm tội.
Có sự cầu kết chặt chẽ giữa những người có chức vụ quyền hạn.
các đối tượng phạm tội có sự hiểu biết pháp luật nhất định
Nhưng cũng có nghĩa là bản thân mình không thể nói được gì nữa.
Thế là làm theo quy trình theo một giây như thế. Thì.
Đến lúc mà khi mà đã vào đây rồi thì rất là nhiều ngày suy nghĩ.
Và cảm thấy rất là xấu hổ.
Những hành vi tham nhũng có ảnh hưởng, tác động rất lớn đến lòng tin của nhân dân.
Đối với cán bộ các cơ quan sở ngành.
Tại địa bàn tỉnh Sơn La.
Thời gian qua, số lượng vụ việc cơ quan điều tra phát hiện xử lý không nhiều.
Nhưng tính gian đe, phòng ngừa đã được đẩy cao rõ rệt.
Các đối tượng có những thủ đoạn về tài chính kế toán để che giấu tội phạm.
Hoặc là tẩu tán tài sản.
Tuy nhiên là với sự phối hợp nhịp nhàng của cơ quan tố tụng, cơ quan giám định.
Cũng như chỉ đạo của các lãnh đạo cấp trên, của các cục nghiệp vụ.
Thì chúng tôi cũng đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Mặc dù vậy thì chủ trương vẫn là công tác phòng ngừa là chính.
Chúng tôi thấy là cái vai trò mà công an vào cuộc như thế là quyết liệt.
Phù hợp với nhân dân.
Bà con nhân dân rất là yên tâm và đồng tình hưởng ứng lắm.
Thậm chí là nhiều các bậc tiền bối, các cụ già là đi họp thì cũng nói rằng là.
Phải nói là có cái lực lượng công an vào cho nên là cái việc phòng chống tham nhũng.
Là tệ nạn xã hội giảm đi hẳn rất là nhiều, cho nên bà con phấn khởi.
Các vụ án đấu tranh với tội phạm tham nhũng mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và chức vụ công an tỉnh Sơn La đã điều tra.
Làm rõ cho thấy quan điểm nhất quán, nói đi đôi với làm.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh, gian đe cho các cơ quan đơn vị.
Trong quá trình điều hành, cần tuân thủ nghiêm quy định của nhà nước.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy.
Căn hộ tại chung cư Moonlight Boulevard số 510 đường An Dương Vương.
Phường An Lạc, quận Bình Tân, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm cho biết đã xử lý ngăn chặn kịp thời vụ hỏa hoạn.
Và xác định nguyên nhân dẫn đến vụ cháy là do chập điện.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện căn hộ ở tầng 11.
Block C của chung cư Moonlight Boulevard, số 510 đường An Dương Vương.
Phường An Lạc, quận Bình Tân bất ngờ xảy ra hỏa hoạn, khói bốc nghi ngút.
Phát hiện sự việc, các hộ xung quanh gọi báo ban quản lý tòa nhà.
và phối hợp với lực lượng bảo vệ để tiếp cận dập lửa.
Khi chuông báo cháy vang, hàng trăm cư dân lo sợ cháy lan.
Để ôm đồ đạc di tản xuống sảnh chung cư bằng thang bộ.
Lực lượng chữa cháy quận Bình Tân điều động phương tiện.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thương vong về người.
Tài sản bên trong căn hộ bị hư hại. Nguyên nhân vụ cháy bước đầu được xác định do chập điện quạt máy. Được biết hồi tháng 9, một căn hộ ở Block A của chung cư này cũng xảy ra cháy lớn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tạm giam một đối tượng nam.
Tuổi ngụ tại khóm 4, phường 7, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 7.
Khi phát hiện nhóm người của anh Hùng, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Đang uống nước tại một quán giải khát trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Đối tượng này cùng đồng bọn dùng hung khí tấn công vào đầu vào tay.
Khiến anh Hùng bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Quá trình điều tra, cơ quan công an ra quyết định truy nã đối với nam thanh niên này.
Đến ngày 18 tháng 11, đối tượng bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can gồm.
Nguyễn Thị Dự, 55 tuổi, Nguyễn Thị Thanh Loan, 31 tuổi, Lưu Thị Kiều Trâm, 26 tuổi.
Cùng ngụ tại khóm 5 thị trấn Trà Cú và Nguyễn Thị Phương Linh, 37 tuổi.
Ngụ tại ấp chợ, xã Lưu Nghiệp Anh, cùng huyện Trà Cú.
Về hành vi can tội đánh bạc dưới hình thức mua số đề.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình mua bán nước giải khát tại nhà để có thêm thu nhập.
Dự thực hiện ghi số đề cho nhiều người khác và chuyển cho Linh để hưởng tiền hoa hồng.
Vào chiều 17 tháng 11, công an huyện Trà Cú phát hiện Dự đã nhận phơi đề ghi trên tờ giấy.
Có một đương sự với số tiền trên 2,5 triệu đồng, gồm các tỉnh xổ số An Giang, Tây Ninh, Bình Thuận.
Qua kiểm tra tin nhắn điện thoại của Dự, lực lượng công an phát hiện vào ngày 16 tháng 11.
Dự ghi số đề xổ số miền Nam cho Loan là 6 triệu 840 ngàn đồng.
Nhận ghi đề xổ số miền Bắc là 2 triệu 900 ngàn đồng.
Dự còn biên nhận cho Ngự là 134.000 đồng, bà Sơn 280.000 đồng.
Quá trình điều tra, Dự khai nhận sau khi nhận ghi đề cho Loan.
Dự chuyển số tiền cho Linh bao lô các đài miền Nam, tổng số là 6.340.000 đồng.
Sổ số miền Bắc là 2.680.000 đồng.
Đối với Linh, sau khi nhận phơi đề của Dự, Linh không giữ lại để tính tiền thắng thua.
mà chuyển cho Chăm để hưởng 15% số tiền.
Xét thấy các đối tượng Loan, Dự, Chăm, Linh có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua đề.
Số tiền trên 5 triệu đồng nên cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo điều 321 Bộ luật hình sự.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.